Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào dạng sáng nay, thiêu dụi một quán bar trên đường Lý Thường Kiệt.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Rất may thời điểm xảy ra hỏa hoạn, quán đang ngừng hoạt động nên không có thiệt hại về người.
Công an tỉnh Nghệ An đã huy động 4 xe chữa cháy cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Sau gần một tiếng, đám cháy đã được khống chế và dập tắt.
Thời điểm xảy ra cháy, cơ sở đang trong quá trình tạm ngừng hoạt động nên không có người bên trong.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.